Do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phương Bắc tràn xuống Lào Cai kết hợp với tác động đồng thời của vùng hội tụ gió trên cao gây mưa đều khắp khiến cho nhiệt độ tại Lào Cai tiếp tục giảm.
Và tại Sapa vào sáng ngày hôm nay, mùng 9 tháng 11 thì nhiệt độ đã giảm xuống chỉ còn 10,7 độ C.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai, dự báo trong đêm nay và ngày mai, nhiệt độ tại Sapa sẽ giảm xuống mức rét hại khoảng từ 6 đến 8 độ C, có mưa phùn và sương mù dày đặc, tầm nhìn 3 đến 4 mét.
Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân huyện Sapa khuyến cáo, nhất là tại các vùng rốn rét, các trường học bố trí các đèn sưởi cho học sinh.
Nếu nhiệt độ xuống quá thấp thì cho các em nghỉ học để bảo đảm an toàn. Các tour du lịch đi bộ phải trang bị đầy đủ bảo hộ cần thiết.
Đặc biệt, các tour leo núi Phan Xipang phải có sự giám sát hướng dẫn của hướng dẫn viên.
Bởi nhiệt độ tại đỉnh Phan Xipang có thể xuống rất thấp và xuất hiện băng giá, người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người và cây trồng.
Che chắn chuồng trại dự trữ thức ăn cho vật nuôi trong mùa đông nhằm giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.